ứng dụng công nghệ ba d thực tế ảo trong đào tạo đang là xu hướng được áp dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới
tại việt nam công nghệ này vẫn chưa được phổ biến nhiều đặc biệt là trong các lĩnh vực đào tạo có yếu tố chuyên môn như y khoa kiến trúc xây dựng
Đưa kỹ năng cách mạng công nghiệp 4.0 vào giảng dạy đối với đội ngũ giảng viên. Cùng với đó, các trường đại học phải chuyển đổi mạnh mẽ sang mô hình chỉ.
Đào tạo những gì thị trường cần và sẽ cần để tránh tình trạng đào tạo thừa thì vẫn thừa mà thiếu thì vẫn thiếu. Ứng dụng công nghệ 3D thực tế ảo trong đào tạo đang là xu hướng được áp dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới. Tại Việt Nam, công nghệ này vẫn chưa được phổ biến nhiều, đặc biệt là trong các lĩnh vực đào tạo có yếu tố chuyên môn như y khoa, kiến trúc, xây dựng. Để nâng cao chất lượng đào tạo thì một trường đại học tại miền Trung đang áp dụng công nghệ này vào giảng dạy nhằm khắc phục tình trạng học chay của sinh viên.
Đây là cơ thể con người được tạo nên từ việc ứng dụng công nghệ thực tế ảo 3D.
Công nghệ này được nhóm nghiên cứu của Đại học Duy Tân phát triển và áp dụng trong đào tạo sinh viên y khoa từ hơn một năm nay.
Hiện nhóm vẫn tiếp tục phát triển nhằm mô phỏng các bệnh lý phức tạp hơn.
Phát triển thêm các những cái phần nâng cao cấp hơn, ví dụ như là phát triển thêm nhiều cái mô phỏng những cái ca bệnh phức tạp và những cái ca bệnh thường gặp.
Ứng dụng công nghệ ảo 3D này không chỉ được phát triển trên nền tảng máy tính mà còn phát triển trên các phiên bản dành cho thiết bị di động.
Với những chiếc thẻ như thế này, sinh viên cũng có thể nghiên cứu, học tập ở bất cứ đâu và bất cứ khi nào.
Sử dụng trên mobile là chi phí rất là rẻ và các bạn có thể hoàn toàn tương tác được với tất cả các cái model và sử dụng với thao tác rất là thuận tiện.
Và những cái thông tin hiện rõ trên ứng dụng sẽ giúp cho bạn dễ ghi nhớ hơn.
Được đưa vào ứng dụng trong giảng dạy y khoa, công nghệ thực tế ảo 3D đã mang lại hiệu quả tích cực.
Hiện nhà trường cũng đang ứng dụng vào các ngành đào tạo khác như kiến trúc, xây dựng nhằm giúp cho.
Có thể nắm được những kiến thức cơ bản trước khi thực nghiệm tại hiện trường.
Trong lĩnh vực xây dựng kiến trúc cũng bắt đầu nghiên cứu các mô hình 3D.
Ví dụ như chúng ta thiết kế những cái tòa nhà cao tầng hay là đi vào thiết kế những cái tầng hầm ở các tòa nhà.
Thiết kế hệ thống nội thất bên trong thì cần phải có những cái mô hình ảo để các bạn sinh viên có thể nhìn một cách tổng thể.
Với việc đưa công nghệ thực tế ảo 3D vào giảng dạy, được kỳ vọng sẽ tạo ra sự đột phá trong giảng dạy.
Tránh tình trạng dạy chay, học chay.
Vốn còn đang phổ biến tại rất nhiều trường đại học ở Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam nên chú trọng nhiều hơn nữa vào việc ứng dụng các thành tựu của công nghệ thực tế ảo vào giáo dục.
Bởi đây là một trong những phương thức trực quan dễ dàng nhất để có thể nhìn thấy nhiều góc cạnh mà chúng ta khó có thể nhìn thấy bằng cách quan sát thông thường.
Và theo tôi, công nghệ thực tế ảo sẽ là công cụ đắc lực giúp cho Việt Nam có nhiều điều kiện hơn trong việc đón đầu xu thế 4.0 hiện nay.
Mặc dù là phương pháp trực quan, sinh động hiệu quả, tuy nhiên việc ứng dụng công nghệ 3D vào giảng dạy cho sinh viên tại Việt Nam vẫn còn chưa xuất hiện nhiều trong các trường đại học.
Đây là một trong những lý do khiến chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu thị trường thế giới.
Đứng trước những cơ hội và cũng là thách thức của yêu cầu đổi mới.
Nhiều nhà trường chưa thể đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Trong đào tạo, lại càng không thể liên tục đổi mới thiết bị trong đào tạo.
Vậy làm sao để các trường có thể thực hiện được 4.0 trong đào tạo?
Khắc phục khó khăn này, hiện một số trường đại học đang dịch chuyển dần theo mô hình liên kết.
Trường đại học liên kết với doanh nghiệp trong đào tạo.
Doanh nghiệp thành lập trường đại học.
Trường đại học thành lập doanh nghiệp.
Trong thời đại cách mạng công nghiệp, sự phối hợp giữa nhà giáo dục và nhà tuyển dụng sẽ quyết định hiệu quả của lực lượng lao động.
Bởi vậy, các trường đại học chắc chắn là sẽ phải thực tế hơn trong nghiên cứu hay đào tạo.
Nhóm sinh viên này vừa được giải nhì cuộc thi khoa học sáng tạo trong sinh viên với ứng dụng đọc báo hộ và tìm đường bằng giọng nói.
Trong đó có cảnh báo các tuyến đường đang gặp khó khăn trong di chuyển.
Ngay khi bước chân vào đại học, những sinh viên này cũng đồng thời trở thành nhân lực của công ty cổ phần đầu tư và phát triển công nghệ Bách khoa Hà Nội, BK Holdings.
Do trường Đại học Bách khoa Hà Nội thành lập. Vừa học vừa thực hành giúp các em có thể đưa những kiến thức mình học được vào thực tiễn.
Đã có người dùng sử dụng và được những cái feedback và đánh giá rất là tốt từ khách hàng, thúc đẩy bọn em có những cái khởi nghiệp sáng tạo, cũng là một trong những cái xu hướng của không chỉ Việt Nam mà thế giới bây giờ. Thì thứ nhất là cung cấp cho bọn em đó là rất nhiều những cái kiến thức về sản phẩm cũng như là cái cách làm cách nào có thể đưa những sản phẩm của mình.
Đến với khách hàng và làm cách nào để có thể thu được lợi nhuận từ những sản phẩm đó.
Được thành lập năm 2008, BK Holdings là mô hình doanh nghiệp đầu tiên được phép thành lập tại một trường đại học ở Việt Nam.
Doanh nghiệp tạo ra sân chơi cho các giảng viên và sinh viên khi đưa những nghiên cứu khoa học trở thành sản phẩm khoa học công nghệ.
Đây là cầu nối thúc đẩy phần ươm tạo, chuyển giao công nghệ, đưa các công trình nghiên cứu thành sản phẩm có ứng dụng thực tế trong đời sống.
Ngoài một số cái chức năng nhiệm vụ thì có trở thành một cái cầu nối giữa nhà trường với các doanh nghiệp, là nơi ươm tạo, khởi nghiệp và thúc đẩy cái hoạt động sáng tạo.
Spin off, set up, nhà trường sẽ phải kết hợp với doanh nghiệp.
Chúng tôi cũng đã trao đổi các doanh nghiệp và trong chương trình đào tạo thì cũng muốn thúc đẩy cái thời gian sinh viên.
Thực tập, thực hành ở các cái doanh nghiệp, đặc biệt là chúng tôi mong muốn rằng cái kỳ đồ án tốt nghiệp của các em ấy có ít nhất 6 tháng.
Là sẽ xuống các doanh nghiệp, làm việc với các doanh nghiệp và thậm chí giải quyết các bài toán do doanh nghiệp đặt ra.
Kết hợp với doanh nghiệp hay thành lập doanh nghiệp trong đào tạo nhằm mục đích đưa lý thuyết, nghiên cứu vào thực tiễn.
Hay chính các doanh nghiệp trước nhu cầu nguồn nhân lực của mình đã thành lập các trường đại học phục vụ cho chính mình.
Trường Đại học FPT được thành lập bởi tập đoàn FPT, chuyên đào tạo các kỹ sư về công nghệ kỹ thuật.
Là trường đại học được thành lập bởi doanh nghiệp, do đó yêu cầu về trình độ đối với sinh viên sau tốt nghiệp.
Nơi thực hành cho sinh viên đều được đưa ra theo nhu cầu tuyển dụng của chính doanh nghiệp.
Bởi vì chính nhà trường là một trong những nơi chịu trách nhiệm chính trong việc đào tạo lực lượng trẻ.
Để sau này các em làm việc trong cái môi trường 4.
Có thể là môi trường của doanh nghiệp.
Đang hoạt động theo cách thức 4.0, được tự động hóa, được kết nối.
Được hoạt động trên một cái nền tảng robot và xử lý dữ liệu lớn.
Và bản thân đối với từng trường đại học khi mà triển khai hoạt động của mình.
Thì nhiều hoạt động cũng sẽ phải thay đổi theo cái cách thức dạy và học theo kiểu 4.0 là như thế nào.
Nhưng mà nếu mà không làm được cái chuyện đấy thì thực sự là.
Rất lo ngại là cái thế hệ mà đào tạo tiếp theo ra thì sau này để có thể cống hiến được.
Để có thể làm việc được, các em sẽ phải được đào tạo lại khá nhiều.
Sự đổi mới của các trường đại học, trong đó có yêu cầu tự chủ, là một trong những điều kiện cần thiết.
Bởi đó là biện pháp trực tiếp đáp ứng nhu cầu của giáo dục và đào tạo hiện đại.
Tuy nhiên, khi cho phép tự chủ tài chính đại học thì một băn khoăn lớn hơn được đặt ra.
Đó là các trường đại học được quyền thu học phí với mức cao nhất có thể.
Và điều này thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới sinh viên.
Sinh viên cần làm gì để có thể trang trải tiền học mà không phải nghỉ học đang là vấn đề được bàn tới.
Nó có thể là sự hỗ trợ từ nhà nước, nhà trường hay chính các em sinh viên.
Sinh viên đứng trước nguy cơ phải bỏ học khi học phí tăng.
Khi tự chủ đại học được chính thức thực hiện thì vấn đề tăng học phí để tăng chất lượng đào tạo là điều bắt buộc các trường phải làm.
Điều quan trọng là sinh viên cần có định hướng như thế nào.
Và sự hỗ trợ của nhà trường hay các nguồn tín dụng từ phía nhà nước để sinh viên có thể tiếp tục theo học.
Khi người ta xây dựng đề án thì người ta có thể đề ra cái mức học phí.
Ví dụ như là 35 triệu, 40 triệu hay là hơn tùy theo cái chương trình.
Thì đấy là những chương trình là thỏa thuận giữa người học và cơ sở đào tạo từ đầu.
Tất nhiên là nếu như những chương trình đó thì nhà trường sẽ phải đầu tư về cơ sở vật chất, về đội ngũ giáo viên.
Từ năm học thứ hai.
Lê Thị Lưu, sinh viên trường Đại học Mở Hà Nội đã đi làm thêm tại một công ty phần mềm.
Lưu làm ở phòng quảng cáo.
Công việc giúp em vừa kiếm thêm thu nhập, trang trải cho tiền học phí.
Vừa hỗ trợ cho công việc sau này của mình với chuyên ngành marketing.
Sinh viên cũng có thể đi làm thêm để giúp trang trải tiền học phí, giúp đỡ gia đình ạ.
Nó giúp cho em có thêm kinh nghiệm về sau này ra trường ạ.
Thì sẽ dày dặn kinh nghiệm hơn. Hơn nữa thì nó còn có giúp cho em về việc chi tiêu ạ.
Trường Đại học FPT ngay từ năm thứ hai.
Nhà trường đã khuyến khích các sinh viên làm thêm cho chính công ty FPT.
Giúp các em vừa có thu nhập, vừa thêm kỹ năng cho bản thân mình.
Việc làm thêm giúp sinh viên rút ngắn được khoảng cách giữa thực tế và lý thuyết.
Chương trình cũng đã thực hiện được khẩu hiệu là không để một học sinh sinh viên nào trúng tuyển.
Mà không có tiền đóng học phí mà phải bỏ học.
Đây là một chương trình lớn của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Thực hiện theo chủ trương của Chính phủ là để tạo sự.
Bằng trong giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực cho phát triển đất nước.
Làm thêm, vay vốn tín dụng cho học sinh, sinh viên là phương án mà nhiều chuyên gia cho rằng.
Nó khả thi trong thời điểm cần tăng học phí để đảm bảo chất lượng đại học.
Theo quyết định 157 của Chính phủ về hỗ trợ cho sinh viên vay vốn.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Triệu sinh viên đã được tiếp cận gói vay vốn ngân hàng xã hội.
Với số tiền mỗi tháng là 1,5 triệu, trả dần sau khi tốt nghiệp đại học.
Đồng thời, gói hỗ trợ không hạn chế số vốn, số sinh viên trong các năm học.
Sinh viên thuộc hộ nghèo đều có thể vay vốn.
Điều này sẽ giúp các sinh viên phần nào giải quyết vấn đề tăng học phí.
Từ năm học 2019, với cơ chế tự chủ, các trường sẽ đưa ra lộ trình phát triển.
Và đồng hành với nó là từng bước tăng học phí.
Nhưng nhiều chuyên gia cũng cho rằng cánh cửa đại học sẽ không đóng lại với sinh viên nghèo.
Nếu các em xác định được đúng hướng việc học cho mình.
Việc tăng học phí không phải là cản trở cơ hội tiếp cận giáo dục đại học với người nghèo.
Bởi kèm theo đó là những chính sách hỗ trợ, vay vốn để trang trải việc học.
Tuy nhiên, với mức vay vốn như hiện nay thì chưa thể đảm bảo là người học an tâm theo học.
Mà cần phải tăng thêm và đồng thời nhà nước hay các trường học.
Thì cũng cần có nhiều chính sách để hỗ trợ người học.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.